Theo thông tin từ Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ubnd tỉnh Bắc Ninh vừa hoàn thiện hồ sơ.
Nghề làm tranh dân gian Đông Hồ, đề nghị Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch trình Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Gửi Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO xét đưa vào danh mục.
Di sản văn hóa phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp.
Trước đó, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có công văn số 1918.
BVHTTGL, GSVH đồng ý xây dựng hồ sơ.
Nghề làm tranh dân gian Đông Hồ trình Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO.
Theo các nhà nghiên cứu, tranh dân gian Đông Hồ thuộc dòng tranh in từ ván khắc gỗ.
Do người dân làng Đông Hồ, xã Song Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh sáng tạo, sản xuất và phát triển thành làng nghề.
Đây là dòng tranh gắn bó và thể hiện sinh động xã hội nông nghiệp cổ truyền, cuộc sống lao động của người dân Việt.
Ngay từ tháng 7 năm 2014, Ubnd tỉnh Bắc Ninh đã phê duyệt đề án.
Bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa tranh dân gian Đông Hồ giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Định hướng đến năm 2030 nhằm khẳng định, gìn giữ và phát huy giá trị nổi bật của tranh dân gian Đông Hồ.